Tin an ninh trật tự, sáng nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Dương Hồng Hiếu trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo kết quả điều tra, từ năm 2020 đến nay, Hiếu sử dụng các tài khoản mạng xã hội tên Dương Hồng Hiếu.
Dương Hiếu và Phù Dung tự kêu oan, đăng tải nhiều nội dung không đúng sự thật, bịa đặt, vu khống, xuyên tạc.
Xúc phạm danh dự nhân phẩm, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Kiên Giang.
Và nhiều cá nhân tu sĩ chức sắc. Trước đó, Dương Hồng Hiếu đã bị cơ quan chức năng mời làm việc nhiều lần.
Và làm cam kết không tái phạm về hành vi tương tự, nhưng sau đó Hiếu vẫn coi thường pháp luật, tái diễn hành vi vi phạm. Vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng nay tại bản Trung Trải, xã Sùng Phài, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu đã xảy ra một vụ án giết người do mâu thuẫn.
trong ghi nhận tình trạng phương tiện di chuyển khó khăn
nhiều người cho biết thường mất khoảng từ sáu nhịp đèn mới có thể thoát được các nút dao trên các tuyến này
các tuyến cửa ngõ ra vào thủ đô cũng như một số tuyến cao tốc ghi nhận lưu lượng phương tiện rất lớn
trong ngày hôm nay một trăm linh lực lượng cảnh sát giao thông đã được nguy động đến các điểm nóng về giao thông giúp người dân di chuyển thuận lợi hơn